Cũng trong ngày 25 tháng 12, Công an tp Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang tiến hành điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ cháy từ quán cơm tại số 139 đường Đỗ Xuân Hợp.
Phường Phước Long B, tp Thủ Đức, tp Hcm. Vụ cháy khiến nhiều hộ dân trong khu vực bị ngắt điện.
Theo đó, khoảng 7 giờ cùng ngày, người dân sống gần khu vực phát hiện lửa bốc lên.
Từ phía trước quán cơm tấm. Lúc này nhân viên trong quán tá hỏa chạy ra ngoài.
Cùng người dân xung quanh tìm cách dập lửa nhưng không thành nên đã trình báo.
Cơ quan chức năng, ngọn lửa bùng lên dữ dội kèm khói bốc nghi ngút.
Rồi bén sang đường dây cáp điện, gây cháy lan vào phía quán cơm và tạo ra nhiều tiếng nổ.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã đến hiện trường.
Phong tỏa đường Đỗ Xuân Hợp để phục vụ công tác chữa cháy.
Sau hơn 15 phút, đám cháy được cảnh sát khống chế kịp thời, không cho lan rộng.
Sang nhà dân liền kề. Hỏa hoạn không gây thương vong về người nhưng làm phần trước.
Cùng nhiều đồ đạc quán cơm tấm bị hư hại. Hàng chục hộ dân sống trên đường Đỗ Xuân Hợp.
Bị ngắt điện do ảnh hưởng của đám cháy.